Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua mùng 2 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về việc cho phép học sinh khối trung học phổ thông thuộc các quận, huyện, thị xã trở lại trường học trực tiếp từ ngày 6 tháng 12.
Dù ngành giáo dục cũng như các trường đều đưa ra các biện pháp phòng dịch an toàn, sẵn sàng đón học sinh quay trở lại.
Tuy nhiên, rất nhiều phụ huynh đã bày tỏ sự lo lắng trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng trên địa bàn thành phố trong những ngày gần đây liên tục tăng.
Ngay trong chiều nay, tại trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Lomonosov, công tác phân luồng đo thân nhiệt đã được triển khai ngay từ cổng.
Các phòng học cũng được dọn vệ sinh, phun khử khuẩn. Phòng y tế cùng với đội ngũ cán bộ được tập huấn công tác phòng dịch luôn sẵn sàng.
Tuy nhiên, việc quay trở lại trường giữa thời điểm dịch vẫn còn diễn biến phức tạp cũng khiến nhà trường còn nhiều băn khoăn.
Hiện nay thì chúng tôi cũng gặp một số cái khó khăn vì trường Lômonosov là trường tư thục với số lượng học sinh rất là lớn.
Ở khối trung học phổ thông là 1.000 học sinh ở nhiều cái khu vực khác nhau, cho nên là cái cấp độ dịch ở những cái nơi đó khác nhau.
Có một số con hiện nay là đang nằm ở trong cái khu vực là bị phong tỏa thì không thể đến trường được.
Về phía phụ huynh, nhiều gia đình mong muốn cho con được tới trường, đặc biệt là học sinh cuối cấp.
Tuy nhiên, số ca nhiễm trong cộng đồng tại Hà Nội vẫn tiếp tục tăng cao.
Chỉ tính riêng ngày 2 tháng 12 vừa qua, con số lây nhiễm trong cộng đồng lên tới hơn.
Đến trường rồi các con tiếp xúc với nhau.
Mặc dù là có thể có phải thực hiện các quy định 5K, nhưng mà chúng tôi thấy rằng trong thực tế của chính gia đình.
Cũng như là chúng tôi đi quan sát đến những cái nơi đông người.
Thì cái việc thực hiện 5K đối với người lớn cũng chưa được hoàn toàn triệt để.
Mà đối với trẻ con thì điều đó càng khó.
Nếu mà đảm bảo phòng dịch tốt thì vẫn muốn cho con đi học trực tiếp.
Tại vì là cái công tác học trực tiếp thì cái chất lượng giáo dục và cũng như là cái tinh thần học của các con sẽ rất là tốt hơn.
Và mong muốn rằng là.
Khi mà các con đến trường mà công tác phòng dịch được đảm bảo.
Thì là cái việc mà các con học được, tiếp thu được kiến thức tốt.
Cũng như là những cái chất lượng học tập của các con sẽ được nâng lên.
Và cũng cải thiện rất nhiều trong nhất cái đợt ôn thi cuối cấp.
Hiện các quận huyện thị xã trên địa bàn Hà Nội đang tiếp tục ra soát.
Căn cứ vào mức độ an toàn của dịch COVID-19, quyết định xây dựng kế hoạch tổ chức thực hiện.
Có các biện pháp ứng phó với các tình huống cụ thể để phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an toàn cho học sinh khi các em đi học trở lại.
Yêu cầu các nhà trường cũng như là giáo viên, cũng như học sinh.
Rồi ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp.
Là phải đánh giá cấp độ dịch ở địa phương mình để mà cho học sinh quay trở lại.
Theo chỉ đạo của thành phố thì hiện nay đối với các địa phương mà có cấp độ dịch.
1, 2 thì học sinh trung học phổ thông được quay trở lại trường vào ngày mùng 6.
Quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng đã đón học sinh lớp 9 quay trở lại học trực tiếp.
Tuy nhiên, lần này ở khối trung học phổ thông với đặc thù có học sinh rải rác khắp các quận.
Huyện nên việc phân loại dịch theo cấp độ dịch gặp khó khăn.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội lại chưa có những hướng dẫn cụ thể về việc này.
Đó cũng là lý do khiến phụ huynh lo ngại khi cho con em mình quay trở lại trường học.